Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đã ổn định, cùng với đó vùng hội tụ gió cũng suy yếu.
Nên trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Với nền nhiệt tăng nhẹ lên ở ngưỡng 11 hai mươi độ.
Sau đó từ ngày mùng 2 khi không khí lạnh bổ sung thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến.
Chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 10 đến 21 độ.
Nhìn chung, thời tiết trong dịp nghỉ lễ dương lịch khá thuận lợi cho các hoạt động của người dân.
Sau đó cũng từ ngày mùng 2 do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt sẽ giảm nhẹ trở lại.
Với các tỉnh Bắc Trung Bộ, thời tiết khá chủ đạo là ít mưa, nền nhiệt duy trì trong ngưỡng 12 đến 21 độ.
Sau đó từ ngày mùng 2, nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì mưa rông.
Đặc biệt là từ mùng 2 khi chịu tác động của không khí lạnh thì mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong những ngày tới sẽ tiếp tục duy trì mưa rông.
Từ ngày mùng 2 khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, mưa sẽ còn tăng mạnh hơn.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi, nền nhiệt trên khu vực vẫn dao động ở trong ngưỡng 18 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như 3 ngày tới không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Chính vì vậy, trạng thái thời tiết phổ biến vẫn là ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt giao động từ 14 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, nền nhiệt có phần tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Chủ yếu giao động trong ngưỡng 21 đến 31 độ.
Cảm giác xe lạnh về đêm và sáng sẽ không còn nữa.